Ngày 30 tháng 6, tại ấp Trường Thọ, xã Trường Xuân, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã diễn ra lễ khởi công dự án nhà máy đốt rác thải sinh hoạt phát điện Cần Thơ.
Khi nhà máy này đi vào hoạt động sẽ xử lý 400 tấn rác thải sinh hoạt một ngày.
Dự án được triển khai trên diện tích 5,3 hectare với tổng mức đầu tư 47 triệu đô la Mỹ, tương đương 1.050 tỷ đồng.
Thời hạn hoạt động của dự án là 22 năm, trong đó thời gian hoạt động của nhà máy là 20 năm.
Nhà máy có công suất xử lý 400 tấn rác thải sinh hoạt một ngày.
Dự kiến dự án sẽ đi vào hoạt động trong năm 2020.
Đây là dự án sử dụng kỹ thuật đốt rác phát điện để xử lý rác thải sinh hoạt đầu tiên ở Việt Nam.
Với công nghệ này, sau khi rác được xử lý xong, ngoài việc phát điện chỉ còn lại 5% cho xỉ chôn lấp.
Các chất thải rắn, chất thải lỏng và khí thải sẽ được xử lý đạt tiêu chuẩn trước khi thải ra ngoài.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, hiện trung bình mỗi ngày, tổng khối lượng rác thải sinh hoạt mà thành phố phải thu gom và xử lý là hơn 650 tấn bằng công nghệ chôn lấp và đốt không thu hồi năng lượng.
Vì vậy, cũng đề nghị công ty Everbright thực hiện đúng tiến độ và nội dung cam kết, đảm bảo môi trường và nhất là phải đúng theo hồ sơ đã được phê duyệt.
Đồng thời, đề nghị các đơn vị liên quan giám sát hỗ trợ nhà đầu tư hoàn thành đúng tiến độ đề ra.